Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an tp Vinh triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng cùng hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 6 tháng 3, tại số nhà 22 đường Trần Đình San thuộc khối 1 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng Phan Trọng Sơn sinh năm 1964 và Nguyễn Tất Thạch sinh năm 1977.
cùng chú tại tp Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Phan Trọng Sơn là đối tượng đã từng có 3 tiền án về ma túy.
Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, đã liều lĩnh đạp chân ga.
Lao xe về phía lực lượng chức năng rồi cố thủ trong xe.
Buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kính lái, không chế kịp thời, bắt giữ hai đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Văn Hoàn.
Tuổi và con trai là Nguyễn Văn Hiệp, 36 tuổi, cùng trú tại phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang để làm rõ hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 6 tháng 3, do mâu thuẫn, Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp.
Đến nơi ở của chị Nguyễn Thị Hậu tại số 4 đường Sương Giang, phường Trần Phú.
Tại đây, Hoàn và Hiệp xảy ra xô xát với chị Hậu và anh Lương Văn Quyền là bạn của chị Hậu.
Sau đó anh Quyền bị hai bố con Hoàn dùng dao đâm chém liên tiếp nhiều nhát bị thương nặng. Quá trình xảy ra xô xát, anh Quyền cũng dùng dao chống trả khiến Hiệp bị thương.
Kết quả khám nghiệm hiện trường thu giữ ba con dao hung khí, một chiếc gậy bóng chảy.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp để tiếp tục điều tra.
Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Bắc Từ Liêm điều tra truy bắt nghi phạm cướp.
Tại phòng giao dịch của ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh Xuân Tảo.
Cụ thể vào sáng ngày 7 tháng 3, một đối tượng bịt mặt vào khu vực quầy giao dịch.
Đe dọa khống chế nhân viên ngân hàng yêu cầu đưa tiền, sau khi lấy được khoảng 200 triệu đồng, bỏ chạy.
Hung thủ đã bỏ chạy và làm rơi một vật có hình dạng giống súng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường xác định vật trên là súng giả.
Và đang tích cực điều tra truy bắt nghi phạm.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đối tượng Võ Hoàng Lảm, 28 tuổi.
Vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Trước đó, công an thị xã Bến Cát bắt quả tang đối tượng Lãm và Hiếu.
Đang bán hồ sơ xin việc giả tại địa bàn phường Thới Hòa, khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ 8 con dấu và mộc tên các loại.
Hai chứng chỉ cùng 7 bản phô tô công chứng văn bằng chứng chỉ, hơn 1.000 tờ giấy khám sức khỏe.
Đơn xin việc, sơ yếu lý lịch, sổ hộ khẩu có đóng dấu mộc của các cơ quan tổ chức.
Hiếu khai nhận sử dụng mạng xã hội Facebook đăng tải nội dung nhận làm hồ sơ văn bằng chứng chỉ.
Khi khách có nhu cầu, Hiếu sẽ liên hệ với Lãm để đặt làm theo yêu cầu của khách.
Sau đó số hồ sơ trên sẽ được đối tượng hai là vợ của Lảm tự ký tên đóng dấu.
Mỗi hồ sơ xin việc, Hiếu thu của khách từ 350 đến 450 nghìn đồng một bộ.
Hôm nay tại khu vực quốc lộ 3 thuộc địa phận xóm 5 Phong 3, xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng đã phát hiện một xe ô tô chở gần 11.000 bộ test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 11C 56116 có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra, phát hiện trên xe có chở 9 thùng hàng.
Bên trong có chứa 10.800 bộ test nhanh covid mười chín.
Thời điểm kiểm tra, lái xe là Lê Văn Quân không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc của số hàng nói trên.
quân khai nhận được một người đàn ông
Ông người Trung Quốc thuê chở số hàng trên từ thị trấn Trà Lĩnh xuống Hà Nội với giá 2 triệu đồng một thùng hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, đưa người, phương tiện và toàn bộ số hàng nói trên về trụ sở để làm việc.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Hải Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác của Bộ Công an các nội dung liên quan đến việc thực hiện quy định 192 QĐ-TVK của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Việc triển khai thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã theo tinh thần nghị quyết số 22 NQTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Kết quả công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội từ đầu năm 2022 đến nay.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả quan trọng mà Công an tỉnh Khánh Hòa đã đạt được trong thực hiện quy định 192 của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Việc thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Việc thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong 2 tháng đầu năm 2022.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Công an Khánh Hòa tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh thực hiện hiệu quả các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong đó cần tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, nhất là tình hình khiếu kiện liên quan đến đền bù, giải phóng mặt bằng các dự án.
Làm tốt hơn nữa các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, kết hợp với đẩy mạnh tấn công kiên quyết, toàn diện, triệt để hoạt động của các loại tội phạm.
Tăng cường xây dựng lực lượng công an xã vững về tổ chức, đủ về lực lượng, giỏi về nghiệp vụ.
Trong công tác xây dựng Đảng, Công an Khánh Hòa cần đặc biệt chú ý đến việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và kết luận số 21 của Ban Chấp hành Trung ương về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, gần với việc thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên trong công an nhân dân. Chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Công nghiệp An ninh về công tác công nghiệp an ninh và đánh giá.
Tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp an ninh. Trước những tác động từ dịch bệnh COVID-19, thời gian qua, các doanh nghiệp an ninh đã có nhiều nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, vươn lên trong sản xuất kinh doanh, cơ bản đáp ứng tiến độ, chỉ tiêu kế hoạch năm đã được giao, đã triển khai phương án sắp xếp các doanh nghiệp nhà nước Bộ Công an gắn với chiến lược phát triển công nghiệp an ninh.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, cơ chế chính sách, tạo động lực để cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, người lao động yên tâm công tác, phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận những kết quả đạt được trong thời gian qua của Cục Công nghiệp An ninh, nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Công nghiệp An ninh khẩn trương nghiên cứu xây dựng định hướng quy hoạch phát triển công nghiệp an ninh trong thời gian tới.
Nhất là định hướng các doanh nghiệp trong Công an Nhân dân phải bám vào các nghị quyết của Đảng, chỉ đạo của lãnh đạo bộ và nhu cầu sử dụng của lực lượng Công an Nhân dân.
Nghiên cứu ngành nghề sản xuất phục vụ cho cả xã hội.
Khẩn trương hoàn thiện đề án sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc Bộ Công an.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Công nghiệp An ninh phối hợp với các đơn vị.
Đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương ban hành nghị quyết chuyên đề về phát triển công nghiệp an ninh.
Gắn với cơ cấu sắp xếp đổi mới các doanh nghiệp trong công an nhân dân.
Đề nghị cục định hướng các doanh nghiệp chủ động kết nối, liên doanh liên kết.
Với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để sản xuất các sản phẩm phục vụ.
Nhu cầu công tác của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng yêu cầu Cục Công nghiệp An ninh triển khai thực hiện tốt.
Các chương trình đề án phát triển các hạ tầng công nghiệp an ninh.
Đặc biệt là quản lý khai thác hiệu quả hạng mục của các công trình.
Tại các khu công nghiệp an ninh.
Liên quan đến tình hình bảo hộ công dân tại Ukraine, theo các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại Ukraine và các nước lân cận, tính đến 18 giờ chiều nay, các cơ quan đại diện đã đón.
Khoảng 3.500 người Việt được sơ tán khỏi vùng chiến sự tại Ukraine.
Ngày hôm nay ngày 7 tháng 3, chuyến bay số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines đã rời Hà Nội đi Bucharest, Romania để đón 283 công dân từ Bucharest.
Dự kiến hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào trưa ngày 8 tháng 3.
Đại sứ quán Việt Nam tại Romani tổ chức hỗ trợ đưa đón bà con ra sân bay.
Đề nghị và phối hợp với Bộ Ngoại giao Romani và nhà chức trách sân bay.
Hỗ trợ thủ tục xuất cảnh thuận lợi.
Hiện Bộ Ngoại giao đang tích cực phối hợp với các bộ ngành cơ quan liên quan.
Và hãng hàng không Bamboo Airways tích cực chuẩn bị tổ chức chuyến bay vào ngày 9 tháng 3.
Số hiệu QH 9066 dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Vác sa va Ba Lan.
Hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 10 tháng 3.
Các cơ quan đại diện tại Ba Lan và Romani tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân.
Có nguyện vọng về nước cho các chuyến bay tiếp theo qua đường link sau.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán.
Khỏi khu vực chiến sự về nước, người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận.
Có thể liên hệ đăng ký thông tin với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại các nước như sau.
Bộ Ngoại giao +84 965.
Ngày hôm nay, trả lời câu hỏi của phóng viên về thông báo hàng hải của Cục Hải sự tỉnh Hải Nam Trung Quốc.
Liên quan đến hoạt động diễn tập quân sự của Trung Quốc ở khu vực Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam luôn theo sát các diễn biến tại khu vực Biển Đông.
Và thực thi chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán trên biển.
Phù hợp luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1989.
Một phần khu vực thông báo hàng hải nêu trên thuộc vùng đặc quyền kinh tế thềm lục địa của Việt Nam.
được xác định theo công ước của liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
Việt Nam đề nghị Trung Quốc tôn trọng và không vi phạm vùng đặc quyền kinh tế, thềm lục địa của Việt Nam.
Không có hành động làm phức tạp tình hình.
Qua đó góp phần duy trì hòa bình, an ninh, ổn định ở khu vực Biển Đông.
Phía Việt Nam đã giao thiệp với Trung Quốc về vấn đề này.